Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay mùng 1 tháng 4, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã tổ chức họp báo.
Thông tin chi tiết về danh tính đối tượng, động cơ vụ việc đốt nhà làm một người tử vong xảy ra trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng gây ra vụ việc là Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, ở xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, Nam Định.
Chỗ ở hiện nay trên đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Trước đó khoảng 19 h 6 phút ngày 31 tháng 3, do bực tức về chuyện tình cảm, Hải đã tới phòng trọ nhà số 4, ngõ 60, đường Phú Đô, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cố ý châm lửa đốt xe máy của anh họ người yêu là anh Châu Việt Hoàng, sinh năm 1994, ở xã Lâm.
Bình, Tuyên Quang. Công an quận xác định vụ việc này có dấu hiệu của hành vi gọi là hủy hoại tài sản, đổ xăng đốt một số cái phương tiện xe máy tại tầng 1 của cái số nhà 4 ngõ 60 tổ 4 Phú Đô.
Công an quận xác định là có cái đối tượng có dấu hiệu của cái đối tượng đến đốt xe hủy hoại tài sản đấy thì đã báo cáo các phòng nghiệp vụ công an thành phố, báo cáo cục C09 và ban giám đốc công an thành phố triển khai lực lượng để xác minh truy xét xem có đúng sự việc như thế không.
Quá trình xác minh thì xác định được có một đối tượng xuất hiện tại cái nhà số 4 ngõ 60 có biểu hiện là đổ xăng và đốt vào một cái phương tiện xe máy dưới tầng 1 của tòa nhà.
Tại cơ quan công an, Hải khai từ năm 2019 có quan hệ tình cảm với anh Hoàng.
Cuối tháng 1 năm 2022, Hải có thai nhưng gia đình anh Hoàng không đồng ý nên cả hai thường xuyên mâu thuẫn, cãi vã.
Đầu tháng 3 năm 2022, anh Hoàng chuyển đến ở cùng anh họ là anh Hoàng Công Việt, sinh năm 1990, hiện ở trọ tại phòng 604, nhà số 4, ngõ 60, đường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để tránh mặt Hải.
Từ đó Hải cũng thù hằn anh Việt.
Hải đã mua xăng và đi vào sân nhà trọ, đổ xăng vào xe của anh Việt dựng ở sân, châm lửa đốt rồi rời khỏi hiện trường. Qua đấu tranh thì đối tượng khai đối tượng có thai.

hải đã mua xăng và đi vào sân châm lửa đốt rồi rời khỏi hiện trường

Và cũng không phải là đối tượng trong cơ thể mà khi kiểm tra khám sức khỏe thì sức khỏe của đối tượng bình thường. Lực lượng công an đã kịp thời cứu giúp 12 nạn nhân, đồng thời xác nhận một người tử vong trong đám cháy.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định nạn nhân tử vong là chị Nguyễn Thị Mai Ánh, sinh năm.
1997, ở thôn An Hòa, xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội, đang ở tại phòng 601, hiện đang là nhân viên công ty cổ phần công nghệ Sotatech.
Tại buổi họp báo, cơ quan công an cũng xác nhận đối tượng Hải hiện không mang thai, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện và triệt phá.
Chín bánh heroin là tang vật thu giữ tại hiện trường.
Đêm qua khi đang vận chuyển 69 bánh ma túy tổng hợp, ba đối tượng Lý A Dê, Cha Minh An và Trang A Vinh đều trú tại tỉnh Điện Biên.
Đã bị công an huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Cũng ngay trong đêm, Công an tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Giàng A Páo.
Trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin.
Qua đấu tranh bước đầu, Báo khai nhận sáng cùng ngày đã đi xe máy từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên sang huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Bán 20 bánh heroin với giá 3 tỷ đồng. Tuy nhiên, chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tòa nhân dân huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử bị cáo Trần Hoàng Bách cùng đồng phạm về tội mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổng hình phạt cho bốn bị cáo là 36 năm 4 tháng tù.
Vào tối ngày 21 tháng 5 năm 2021, tại quán karaoke Kingdom ở xã Bình Minh, huyện Bình Giang do Trần Hoàng Bách ở xã Bình Minh quản lý.
Đối tượng Bách và Phạm Văn Thêu ở huyện Bình Giang, Phạm Khắc Lộc và Phạm Đình Huỳnh cùng ở huyện Ninh Giang.
Cấu kết bán ma túy và tổ chức cho 26 người sử dụng ma túy tại ba phòng hát.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Hoàng Bách 14 năm 9 tháng tù về hai tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Phạm Văn Thêu 7 năm 3 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hai bị cáo Phạm Khắc Lộc và Phạm Đình Huỳnh, mỗi bị cáo bị tuyên phạt 7 năm 2 tháng tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, việc áp dụng khoa học công nghệ vào công tác chuyên môn là một trong những giải pháp hiệu quả.
Hỗ trợ đắc lực cho lực lượng công an trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và trật tự xã hội.
Tại Công an tỉnh Bắc Giang, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh đã cải tiến sáng tạo một giải pháp có tên gọi là.
Tủ sông keo phát hiện dấu vết đường vân di động.
Giải pháp này đã góp phần không nhỏ giúp cho cơ quan điều tra khám phá thành công nhiều chuyên án phức tạp, đưa các đối tượng ra trước ánh sáng pháp luật.
Cuối tháng 9 năm 2021, bong ke ma túy do Nguyễn Thị Hiền, hay còn gọi là Hiền Cọp, đường Tiền Giang, phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang cầm đầu, bị triệt xóa.
Trưa ngày 17 tháng 9 năm 2021, tổ công tác của Công an tỉnh Bắc Giang đã ập vào nơi ở của đối tượng Hiền và thu giữ lượng lớn ma túy.
Điều đáng nói, tại thời điểm tổ công tác có mặt, nữ quái này giở nhiều chiêu trò nhằm ngăn cản việc khám xét nhà và cầm dao đe dọa lực lượng chức năng để kéo dài thời gian, tẩu tán ma túy, hòng trốn tội.
Quá trình đấu tranh, đối tượng liên tục chối cãi, không thừa nhận số ma túy trên là của mình.
Tuy nhiên, bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ và sử dụng tủ sông keo để truy nguyên dấu vết đường vân trên số ma túy mà đối tượng tẩu tán.
Trước chứng cứ không thể chối cãi, cơ quan điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã buộc đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Ngày 23 tháng 3 năm 2022, tại xã Lương Phong, huyện Hiệp Hòa, xảy ra một vụ chết người chưa rõ nguyên nhân.
Với sự hỗ trợ của tủ sông keo phát hiện dấu vết đường vân di động, lực lượng chức năng đã thu được nhiều dấu vết đường vân nghi vấn, phục vụ tốt.
Cho công tác điều tra.
Đây chỉ là hai ví dụ điển hình trong số hơn 20 vụ án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trong hơn một năm trở lại đây.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang mà lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã đấu tranh triệt phá thành công.
Và bắt giữ được các đối tượng nhờ có sự hỗ trợ đắc lực của trợ thủ là Tủ Sông Keo phát hiện dấu vết đường vân di động.
Trong các vụ án về ma túy, biện pháp xông keo nghiệp vụ thì đã mang lại các hiệu quả.
Hết sức quan trọng, qua đó đã kịp thời phát hiện, thu giữ các dấu vết đường vân mà các nhóm, các đối tượng phạm tội.
Để phạm tội trong các đường dây ổ nhóm mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ đó là chúng tôi đã đấu tranh mở rộng được các vụ án liên quan đến ma túy.
Xuất phát từ yêu cầu thực tế của công tác chuyên môn, sau gần 2 năm lên ý tưởng, thử nghiệm và 4 tháng sản xuất.
Tháng 10 năm 2020, giải pháp tủ sông Keo.
Phát hiện dấu vết đường vân di động đã được cán bộ chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh thực hiện thành công.
Và đưa vào áp dụng hiệu quả trong công tác phát hiện dấu vết đường vân tiềm ẩn tại hiện trường các vụ án hình sự.
Đặc biệt các hiện trường trộm tài sản, giết người.
Vừa đảm bảo cái yếu tố về mặt tiết kiệm, về mặt kinh tế.
Nhưng lại vừa đảm bảo được cái yếu tố về mặt nghiệp vụ để phát hiện và giám định ra.
Truy nguyên ra đúng cái.
Hung thủ gây án các vụ việc mà có tính cơ động cao và áp dụng tại hiện trường các vụ án.
Đặc biệt là có thể là truy nguyên cái đối tượng theo cái dấu vết nóng để bắt giữ đối tượng trong thời gian nhanh nhất có thể.
Nếu như trước đây phải mất cả ngày, thậm chí là 1 đến 2 ngày để có thể truy tìm được dấu vết đối tượng.
Thì nay chỉ cần từ 15 đến 20 phút với những vật liệu đơn giản, thông dụng, giá thành rẻ.
Dễ dàng lắp đặt và sử dụng trong mọi điều kiện.
Đã giúp cho những chiến sĩ của đội truy tìm dấu vết phòng kỹ thuật hình sự.
Thực hiện nhiệm vụ của mình ở tại hiện trường vụ án mà không gặp phải trở ngại nào.
Đến hiện trường chỗ nào chúng tôi cũng có thể đưa vào tủ sông keo với đường vân liệu của đơn vị.
Do nhóm tác giả đơn vị thực hiện thì đã đạt được kết quả đáng là khích lệ và hiệu quả cao trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Lợi ích của tủ sông keo phát hiện dấu vết đường vân di động được chứng minh.
Không chỉ góp phần.
Giúp cho lực lượng công an có thêm công cụ phục vụ công tác điều tra, khám phá các vụ án.
Mà còn thể hiện sự đam mê, sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ vào công tác chiến đấu.
Ngày 1 tháng 4, lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Bình Phước phối hợp với chính quyền địa phương huyện Đồng Phú.
Đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm cháu Nguyễn Trần Phương Mai.
Học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Tân Hòa thuộc xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú.
Nữ sinh bị mất tích nghi do bị nước cuốn trôi.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều tối ngày 31 tháng 3, người nhà em Mai không thấy con gái đi học về.
Nên đã tổ chức đi tìm khi trời đang có mưa lớn.
Đến đoạn khu vực suối đá cách nhà khoảng hơn 500 mét thì phát hiện chiếc xe máy em Mai thường sử dụng đi học.
Đang nằm bên bờ suối.
Lo sợ con mình đã xảy ra điều bất thường, người nhà đã trình báo cơ quan chức năng, đồng thời tỏa đi tìm kiếm cháu Mai.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền xã Tân Lợi phối hợp với lực lượng công an và dân quân.
cũng như người dân địa phương.
Đã tổ chức tìm kiếm khu vực nghi cháu Mai mất tích.
Đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 4, hơn 70 người thuộc các lực lượng đã nỗ lực tìm kiếm trong phạm vi 3 km dọc bờ suối.
Tuy nhiên vẫn chưa tìm thấy tung tích em học sinh này.
Hiện các lực lượng vẫn đang tiếp tục nỗ lực mở rộng địa bàn tìm kiếm nạn nhân.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Giang Sơn 9, xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Vũ Văn Trường, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Khương, xã Yên Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m65 và bị lác một bên mắt.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội.
Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Dáng người gầy ốm, lưng khom nhẹ, nói giọng Huế đặc trưng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.